Tiếp tục kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội đã tiến hành thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Những quy định liên quan đến tín dụng ngành sư phạm, giáo dục mầm non, tự chủ giáo dục đã được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Cho ý kiến về việc sinh viên sư phạm vay tín dụng để đóng học phí thay vì sẽ được miễn học phí như nhiều năm nay.
Đại biểu Hứa Thị Hà cho rằng, qua tìm hiểu, có một số lượng lớn sinh viên tốt nghiệp ngành sư phạm nhưng không có cơ hội được tuyển dụng vào ngành này, chứ không phải không có nguyện vọng.
Tôi nghĩ điều quan trọng ở đây là cần tổ chức công tác quy hoạch các cơ sở đào tạo sư phạm và nhân lực ngành giáo dục.
Làm căn cứ để đầu tư đúng và đủ, chứ việc thay đổi chính sách như vậy chưa giải quyết được gốc của vấn đề.
Ngoài ra, việc thay đổi chính sách này có thể đẩy cao áp lực trong tuyển dụng vào ngành giáo dục.
Và có thể làm nảy sinh tiêu cực vì việc tuyển sinh còn quyết định đến vấn đề phải hoàn trả khoản vay tín dụng sư phạm hay không.
Hơn nữa, việc thay đổi này có thể làm giảm sức hấp dẫn, khó thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành giáo dục trong thời gian tới.
Đồng tình với quan điểm này, nhiều đại biểu cho rằng vấn đề học phí không phải là vấn đề cốt lõi để nâng cao chất lượng đào tạo ngành sư phạm.
Vấn đề căn bản là ở việc quy hoạch lại mạng lưới các trường sư phạm, là ở chất lượng đào tạo.
Và đặc biệt là chính sách tuyển dụng gắn với chế độ đãi ngộ thỏa đáng cho giáo viên.
Đó mới thực sự là thỏi nam châm cực mạnh để thu hút các em học sinh giỏi đến với nghề dạy học.
Trong khi đó, băn khoăn về giáo dục mầm non, đại biểu Bùi Ngọc Trương cho rằng đây là hệ giáo dục quan trọng.
Nhu cầu xã hội lớn, trong khi quy định pháp luật chưa hoàn thiện, công tác quản lý còn nhiều hạn chế, dẫn đến nhiều bất cập như thời gian qua.
Cái vấn đề như là ở chương nhà trường và cơ sở giáo dục thì cũng cần có những cái quy định riêng rõ hơn.
Cho cái chủ trương để đầu tư cho cái trường lớp mầm non, kể cả công lập và tư thục.
Để đáp ứng được cái yêu cầu mà đang rất là bức thiết hiện nay.
Theo dự kiến, dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục sẽ được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 6 diễn ra vào cuối năm nay.